SoftBank Telecom Việt Nam đã ký kết hợp tác với Tổ chức Giáo dục Hoa Kỳ IAE và FPT Software.
Nhằm đưa robot ứng dụng trong lĩnh vực dạy tiếng Anh tại Việt Nam.
Robot NAO là một robot thông minh với 4 khu vực cảm biến, có khả năng nhận dạng giọng nói, hình ảnh.
Khả năng biểu cảm, sao chép hành vi con người, tự động kết nối Internet và có thể nói 19 loại ngôn ngữ khác nhau.
Sản phẩm dùng hệ điều hành tương tác tập trung NAOQI dễ điều khiển, lập trình và tùy biến ứng dụng.
Tại Việt Nam, mỗi robot NAO được bán với giá từ 10.000 đô la Mỹ và có thể phát triển tùy biến với nhu cầu, mục đích của từng khách hàng.
Thị trường robot được đánh giá có trị giá tiềm năng. Tuy nhiên, số lượng lĩnh vực ứng dụng robot tại Việt Nam hiện vẫn còn ở mức khá khiêm tốn.
Chủ yếu để nghiên cứu và robot công nghiệp.
Thông qua việc giới thiệu NAO, tập đoàn công nghệ SoftBank mong muốn thúc đẩy ứng dụng robot rộng rãi hơn tại Việt Nam.